Tối ngày 24 tháng 9, Bộ Thông tin và Truyền thông phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Tổ chức triển khai triển lãm ảnh và phóng sự phim tài liệu trong cộng đồng ASEAN năm 2019.
Triển lãm trưng bày hơn 300 bức ảnh và trình chiếu gần 600 phim phóng sự tài liệu về các nước ASEAN.
Với ba chủ đề chính: đất nước, con người, công tác bảo vệ môi trường, ứng phó biến đổi khí hậu.
Và các dân tộc trong cộng đồng ASEAN.
Toàn bộ các tác phẩm này đều đã đoạt giải hoặc lọt vào trung khảo các kỳ liên hoan quốc tế ảnh.
Và phim phóng sự tài liệu do Bộ Thông tin và Truyền thông tổ chức.
Triển lãm là sự kiện văn hóa có ý nghĩa rất lớn nhằm cụ thể hóa chương trình hành động của chính phủ.
Về tuyên truyền, quảng bá ASEAN năm 2019, giúp người dân trong khu vực gắn bó với nhau hơn.
Cùng chung tay xây dựng cộng đồng ASEAN vì mục tiêu đoàn kết, hữu nghị, hợp tác và phát triển.
Triển lãm sẽ kéo dài đến hết ngày 27 tháng 9.